Chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử 36 bị cáo trong đại án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Tại tòa, đại diện công ty AIC cho hay công ty này sẽ đứng ra bồi thường hơn 152 tỷ đồng là số tiền thiệt hại trong vụ án.
AIC cũng mong hội đồng xét xử miễn trách nhiệm bồi thường và xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các nhân viên của mình.
Tại phiên tòa, nguyên đơn dân sự là Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu công ty AIC và các bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường hơn 152 tỷ đồng mà Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định là thiệt hại trong vụ án.
Trả lời về vấn đề này, đại diện công ty AIC cho hay, quá trình điều tra, cơ quan công an đã phong tỏa hơn 107 tỷ đồng trong 4 tài khoản của công ty.
AIC chấp nhận bồi thường toàn bộ số tiền thiệt hại trong vụ án.
Ngoài ra, đại diện công ty AIC.
Đề nghị tòa sơ thẩm miễn trách nhiệm bồi thường cho các bị cáo là nhân viên của công ty, đồng thời đề nghị hội đồng xét xử xem xét cân nhắc hình phạt vì các bị cáo này đã có nhiều đóng góp giúp công ty AIC phát triển trong nhiều năm.
Trước đề nghị này, chủ tọa hỏi các bị cáo, trong đó có các bị cáo đã cùng gia đình tự nguyện nộp tiền khắc phục có ý kiến, thì công ty AIC sẽ đền bù toàn bộ thiệt hại.
Đáp lại câu hỏi của chủ tọa, nhiều bị cáo cho biết vẫn sẽ tự nguyện khắc phục hậu quả.
Liên quan đến diễn biến phiên tòa xét xử vụ án công ty cổ phần địa ốc Alibaba, hôm qua Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản thông báo về thời gian tuyên án và niêm yết bản án.
Theo đó, phiên tòa đã kết thúc phần tranh luận, hội đồng xét xử bước vào phần nghị án và sẽ tuyên án vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện mức án tù chung thân, đề nghị.
Phạt bị cáo Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột của Luyện, từ 16 đến 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm của Luyện bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 12 đến 20 năm tù cùng về tội danh trên.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện và Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện và Lĩnh, bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 30 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Riêng bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng bị đề nghị mức án từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Tòa nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm và tuyên giảm án cho 4 bị cáo lập mưu bán 4 người Việt Nam sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao về tội mua bán người.
Đó là Nguyễn Văn Hiền, 26 tuổi, Nguyễn Đặng Trung Hiếu, 19 tuổi, Trần Văn Ngàn, 22 tuổi và Đỗ Thị Mỹ Hạnh, 30 tuổi.
Theo đó, vào tháng 11 năm 2021, bốn đối tượng này đã dàn cảnh việc nhẹ lương cao ở Campuchia rồi đưa bốn nạn nhân cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột vượt biên sang Campuchia bán được hơn 263 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Tại Campuchia, bốn nạn nhân làm việc trong các công ty đánh bạc trực tuyến, bị đánh đập, bỏ đói. Nếu muốn trở về Việt Nam, mỗi người phải nộp tiền chuộc khoảng 100 triệu đồng. Sau đó, bốn nạn nhân đã tìm cách liên lạc với gia đình để tố giác.
Ngày 15 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Nguyễn Văn Hiền 14 năm tù, Đỗ Thị Mỹ Hạnh 13 năm tù, Nguyễn Đặng Trung Hiếu 12 năm tù, Trần Văn Ngàn 9 năm tù cùng với tội mua bán người.
Sau đó, hai trong số 4 bị hại có đơn kháng cáo yêu cầu tăng hình phạt, 4 bị cáo có đơn xin giảm nhẹ hình phạt. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên giảm án cho các bị cáo từ 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù giam cùng về tội mua bán người.
Là người tham gia kinh doanh dịch vụ khách sạn, một nam lễ tân đã chọn cách cung cấp cần sa cho du khách và dân chơi để kiếm thêm thu nhập.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ Công an thành phố và Công an phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn vừa phát hiện và bắt giữ Chu Quảng Bình Minh, 26 tuổi về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bất ngờ kiểm tra trung cư Bắc Mỹ An tại đường An Thượng 9, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Các trinh sát phát hiện Minh đang tàng trữ 0,6 kg cần sa, một cân điện tử, một điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan dùng để sử dụng và phân chia ma túy.
Kiểm tra nhanh, Minh dương tính với chất ma túy loại cần sa.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận số cần sa trên dùng để bán cho người nước ngoài cư trú trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn thông qua các mạng xã hội.
Quá trình làm lễ tân khách sạn, thấy nhiều khách du lịch người nước ngoài có nhu cầu chơi cần sa, Minh đã liên hệ trên mạng xã hội để lấy cần sa về bán kiếm lời.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Hoàng Nam.
Trú tại tp hcm và Trương Quy Thình, trú tại tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 12 tháng 12, lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng trên tại Beer Club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Khi đang vận chuyển ma túy.
Thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an kiểm tra trên người của Nam và Thình, thu giữ 401 viên nén cùng 3 bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Qua giám định, số viên nén trên là ma túy có trọng lượng 205 g loại MDMA và số tinh thể rắn là chất ma túy có trọng lượng 112 g loại ketamin.
Qua làm việc, Nam và Thình khai nhận cả hai đang vận chuyển thuê số ma túy trên cho một thanh niên khác từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Vĩnh Long.
Thưa quý vị.
Hòa chung với không khí hân.
Chào đón Giáng sinh của đồng bào Công giáo, bà con các giáo xứ trên địa bàn tỉnh Nghệ An đang tích cực chuẩn bị chu đáo cho một mùa lễ an lành.
Giáng sinh giờ đây không chỉ là ngày lễ lớn của bà con giáo dân theo đạo mà còn là dịp để người dân vui chơi.
Vì vậy, Công an tỉnh Nghệ An đang tập trung quyết liệt nhằm bảo đảm an ninh, bảo vệ tuyệt đối an toàn để bà con Công giáo và người dân có một mùa Giáng sinh ấm áp trọn vẹn.
Hàng đêm, hình ảnh tổ công tác đặc biệt 1311 đã bắt đầu quen thuộc với nhiều người dân thành phố Huế.
Được trang bị đầy đủ phương tiện, công cụ hỗ trợ, lực lượng 1311 đã liên tục tổ chức tuần tra, khép kín địa bàn, kịp thời có mặt tại các điểm nóng, trấn áp nhanh, gọn, kịp thời các hành vi cướp, cướp giật, trộm cắp, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, tàng trữ trái phép ma túy.
Nhất là số đối tượng càn quấy, lạng lách đánh võng trên đường phố.
An tỉnh Thừa Thiên Huế, thì sự chung tay, đồng lòng của người dân, nhất là việc nâng cao tinh thần cảnh giác, kịp thời tố giác hành vi vi phạm pháp luật sẽ góp phần xây đắp mùa xuân an toàn, bình yên.
Tiếp tục với các tin tức cập nhật khác, sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh và buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Sáu bị can vừa bị công an quận 8 tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam.
Kiểm tra bãi xe không số ở đường Cao Lỗ, phường 4, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng bắt giữ các đối tượng sản xuất thuốc giả.
Qua kiểm tra, phát hiện gần 8.500 lọ thuốc nhãn hiệu các loại cùng với nhiều dụng cụ để sản xuất thuốc giả nhãn hiệu nổi tiếng.
Nguyên liệu được các bị can mua trên mạng xã hội rồi đem về bãi giữ xe để sản xuất thuốc giả.
Sau đó bán cho nhiều người và nhiều nhà thuốc ở quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận 10.
Trong đó có bán cho hai người tên là Khoa và Quyền.
Khoa và Quyền khai mua thuốc giả của Cường nhiều lần với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Rạng sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 18 trung cư Văn Khê, phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Cảnh sát đã giải cứu được 11 người thoát nạn.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, nhận tin báo cháy tại phòng 1806 tòa nhà CT1 Văn Khê, phường La Khê.
Công an quận Hà Đông nhanh chóng điều động lực lượng và phương tiện đến làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của công an quận, thành phố.
Nhanh chóng triển khai cứu nạn, hướng dẫn người dân thoát nạn.
mười một người được hướng dẫn thoát khỏi đám cháy an toàn
Đặc biệt trong số nạn nhân có một cụ bà không di chuyển được nên lực lượng cứu hộ đã cõng đưa cụ đến nơi an toàn.
Khoảng 20 phút sau thì dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo ghi nhận ban đầu, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang được các lực lượng chức năng làm rõ.